Biên tập viên Đinh Hạnh sẽ là người đồng hành cùng với quý vị. Xin mời chị Đinh Hạnh.
Xin chào và cảm ơn Bích Liên và Hồng Nhung.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ án ba người thiệt mạng trong đám cháy tại ngôi nhà.
Trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 9 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm sinh năm 1959.
Tiến hành đấu tranh, Nguyễn Thế Điểm khai nhận vào khoảng 5 giờ ngày 8 tháng mười hai.
Tại khu vực sân nhà của Điểm.
Do có mâu thuẫn trong sinh hoạt cho nên Điểm và bà Liễu đã xảy ra cãi vã xô xát.
Sau đó Điểm tiếp tục xô sát với vợ chồng nhà hàng xóm là ông bà Lợi khi hai người này sang can ngăn.
Do bị cả ba người đánh cho nên Điểm đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu của vợ chồng ông Lợi và bà Liễu.
Cho đến khi cả ba người gục ngã xuống sân.
Sau đó Điểm đã kéo ba người vào trong nhà, dùng xăng đốt để xóa dấu vết và che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Ma Tiên.
Và tội gây dối trật tự công cộng đối với Vi Văn Tùng và Cơ Tang.
Cả ba đối tượng cùng chú tại thôn Pơ Ré, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 4 tháng 11 năm 2021, sau khi uống rượu.
Nam Gia Đức cầm theo một thanh kim loại đến nhà Ma Tiên để nói chuyện.
Về việc Ma Tiên đã nói cho vợ Đức biết việc Đức có quan hệ với người phụ nữ khác.
Khi bị Đức bóp cổ và tát vào mặt, Ma Tiên bực tức đã dùng dao đâm Đức.
Sau đó Vi Văn Tùng là chồng của Ma Tiên và ông Cơ Tăng là bố ruột của Ma Tiên.
Đã dùng tay chân đấm đá vào đầu và người của Gia Đức, khiến Gia Đức tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ma Tiên 10 năm tù về tội giết người.
Đồng thời yêu cầu bị cáo hỗ trợ cấp dưỡng 4 triệu đồng mỗi tháng.
Đối với bốn người con của Đức cho đến khi đủ 18 tuổi.
Hai bị cáo là Vi Văn Tùng và Cơ Tang bị tuyên 12 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Hoàng Nhân và Trịnh Minh Nhật.
Cùng chú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 12.
Tại khóm 3 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Công an huyện Tam Nông tiếp nhận tin báo có nhóm đối tượng sử dụng súng và hung khí gây dối trật tự công cộng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định Nguyễn Hoàng Nhân, Trịnh Minh Nhật.
Cùng bốn đối tượng khác có liên quan đến vụ việc nên đã tiến hành mời làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận xuất phát từ mâu thuẫn trước đó cho nên đã xảy ra xô xát.
Khám xét nhà và khu vực xung quanh nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 7 ống tuyếp sắt, hai khẩu súng dạng rulo bắn đạn cao su.
Và một khẩu súng dạng súng thể thao bắn đạn trì cùng hai xe mô tô.
Sau gần 40 giờ đồng hồ truy tìm, đối tượng cướp cửa hàng vàng xảy ra tại xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Vào trưa ngày 9 tháng 12, Công an huyện Yên Dũng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Cùng các đơn vị liên quan bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày bảy tháng 12, tại tiệm vàng Quang Hương ở thôn Liên Sơn, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Đối tượng Đào Ngọc Toàn, sinh năm 1997, trú tại xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Đeo khẩu trang vào tiệm vàng giả vờ mua vàng, rồi cướp đi một dây và một mặt dây chuyền vàng trọng lượng 1,5 cây, trị giá khoảng 80 triệu đồng. Bạn ấy có vào muốn tư vấn một bộ dây chuyền to nhà có trọng lượng khoảng.
Để khống chế, đối tượng Toàn đã dùng bình xịt hơi cay xịt chống trả lại bảo vệ và nhân viên của tiệm vàng.
Rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát. Ngày mùng 6 tôi có đặt mua một bình xịt cay và một khẩu súng súng súng giả trên mạng. Sau hôm sau thì tầm khoảng 6 giờ tôi bắt đầu mượn xe của bạn tôi từ nhà tôi đi đến cực tiệm vàng ở Yên Dũng và tôi vào xem. Tôi vào xem hai lần nhưng mà do cũng là sợ nên tôi lại đi ra.
Sau khi cướp được số vàng trên, đối tượng Toàn mang đến một cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Bắc.
Giang bán được hơn 76 triệu đồng rồi bắt taxi trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Đối tượng đã dùng số tiền đó đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cái vụ giả dựng đối tượng này, chúng tôi cũng gặp rất nhiều những cái khó khăn, tức là đối tượng thì lưu động. Đấy, sau khi mà thực hiện hành vi cướp xong thì đối tượng sử dụng phương tiện nên là rút ngay khỏi địa bàn tỉnh Bắc Giang và lẩn trốn ngay trên Lạng Sơn. Thì trong quá trình truy đuổi và xác định đối tượng, nơi lẩn trốn của đối tượng rất là rất nhiều khó khăn.
Bằng cái biện pháp nghiệp vụ cũng như là quyết tâm, sự chỉ đạo cũng như là nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an huyện thì chúng tôi đã thành công và bắt giữ được đối tượng.
Được biết, đối tượng Đào Ngọc Toàn đã có một tiền án và một tiền sự, hiện không có công ăn việc làm.
Trước khi thực hiện hành vi cướp tiệm vàng, trong buổi tối đó, đối tượng Toàn đã hai lần vào tiệm vàng nghe ngóng, thăm dò.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lên đến nghìn tỷ đồng.
Do đối tượng Khuất Hồng Sơn sinh năm 1987 cùng đồng phạm thực hiện vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện triệt phá.
Bước đầu xác định các đối tượng đã điều hành đường dây đánh bạc cá độ bóng đá qua mạng internet trên trang web www.viva88.net.
Trong đó Nguyễn Tú Viên sinh năm 1985 là chủ tài khoản đánh bạc cá độ bóng đá cấp tổng đại lý, cung cấp nhiều tài khoản đại lý đánh bạc.
Các con bạc đăng nhập vào trang web viva88.net thực hiện hành vi cá cược các trận bóng đá với số tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng một kèo mỗi trận đấu.
Nhóm đối tượng sử dụng Zalo, Facebook, Viber để liên lạc và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như là chuyển tiền hàng, vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng về tội đánh bạc và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy, một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tỉnh Nam Định, Việt Nam.
Và một số tỉnh lân cận vừa bị triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và 2 kg ma túy đá.
Cầm đầu đường dây ma túy này là Phùng Thị Mỹ, sinh năm 1970. Mỹ đã có hai tiền án về mua bán trái phép các chất ma túy.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 21 thuộc phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định, Mỹ bị bắt quả tang cùng 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá và một số vật chứng có liên quan.
Mỹ khai số ma túy này được Mỹ đặt mua của các đối tượng người Lào, gửi xe container vận chuyển về Việt Nam, khi đang mang đi tiêu thụ thì đã bị bắt giữ.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vào tối ngày 9 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Bắt quả tang đối tượng Trương Hiếu Đạt trú tại phường Đô Vinh đang tàng trữ ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trương Hiếu Đạt.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Thêm 41 túi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Đạt khai nhận số ma túy trên.
Mua của một đối tượng trên địa bàn huyện Ninh Sơn.
Về sử dụng và chia nhỏ ra.
Bán cho các đối tượng nghiện khác trên địa bàn.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm để kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Trong những ngày vừa qua, các huyện phía đông của tỉnh Gia Lai.
Gồm Cơ Bang, Đắc Pơ, Công Trò.
Và thị xã An Khê có mưa lớn.
Dẫn đến nước từ thượng nguồn đổ về.
Chảy xiết, nhiều đập tràn.
Ao hồ bị ngập lụt. Mặc dù vậy.
Rất nhiều người dân vẫn băng qua dòng nước lũ.
Bất chấp nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Xác định nhiệm vụ trọng tâm trong mùa mưa lũ.
Các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực An Khê, tỉnh Gia Lai đã chủ động.
Thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền cảnh báo.
Và thường xuyên thực tập các phương án cứu nạn.
Cứu hộ, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ.
Cho cán bộ chiến sĩ sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Ghi nhận tại khu vực đập tràn.
Thủy điện An Khê thuộc xã Xuân An.
Thị xã An Khê vào ngày tám tháng mười hai.
Hai mươi hai, mặc dù mưa lớn, nước lên nhanh.
Thế nhưng nhiều người dân bất chấp nguy hiểm.
điều khiển xe máy băng qua.
Được biết, mỗi ngày có hàng trăm lượt.
Người dân qua lại để thu hoạch nông sản.
Chăm sóc vật nuôi ở nương rẫy.
Đi làm hay đi qua khu vực này những lúc nước tràn này.
Bà con đi qua giờ cái nguy hiểm.
Hay trượt xuống cái chỗ này.
Công việc hàng ngày người ta phải đi.
Mà chỉ có một con đường này là đi qua.
Tới chỗ làm thôi.
Khu vực các huyện phía đông của tỉnh Gia Lai.
Có nhiều ao hồ, một số người dân.
Vây lưới kéo điện nuôi cá.
Khi có mưa lũ, nước dâng cao.
Việc di chuyển đi lại khó khăn.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Thời gian qua đã xảy ra tình trạng.
Một số người bị điện giật, lật bè.
dẫn đến tử vong.
Mặc dù được tuyên truyền nhưng ý thức.
Của một số người dân còn hạn chế.
Sợ cũng phải qua cái chỗ này. Do.
Hồi trước là nó có mấy đường kia.
Mà giờ ngập thủy điện này.
Rồi người ta làm đường đây.
Giờ phải qua cho bò nghé giờ nhốt hết trong đấy.
Chỗ đây một anh trâu lên nè.
Còn anh thì câu cá.
Nói chung là câu cá chỗ kia.
Cũng bị giật điện kia, giật điện không.
Mà còn trâu nước đây rồi. À, đây hả? Dạ, rồi ở trên kia.
Hôm kỳ trên kia ba mạng không?
Trên đầu trên này.
Đội phòng cháy cháy tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Là làm các cái biển báo.
Cái nguy cơ ngập lụt.
Và đồng thời những cái mùa mưa bão.
Anh em phải thường trực.
Sẵn sàng để giúp đỡ bà con.
Đặc biệt là thời gian rồi thì.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Mưa kéo dài.
Và làm ngập nước ở rất là nhiều ao hồ.
Các cái đập tràn.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực An Khê.
Xác định công tác cứu nạn cứu hộ là.
Một trong những công tác trọng tâm.
Trong mùa mưa bão.
Vì vậy cho nên là cái công tác mà.
Thường xuyên huấn luyện, duy trì huấn luyện.
Cho anh em để.
Làm tốt công tác cứu nạn cứu hộ.
Khi có tình huống sự cố tai nạn.
Đối phó với nhiều tình huống.
Khó khăn vất vả, hiểm nguy.
Nhưng với tinh thần chủ động, sẵn sàng.
Ứng phó với các tình huống.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê.
Luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm cao để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Trong điều kiện thời tiết bất thường.
Người dân cần nêu cao ý thức.
Không cố vượt qua sông, suối, đập tràn.
Trong thời điểm mưa lũ, nước dâng cao.
Tránh xảy ra những vụ việc đáng tiếc.